Vào chiều ngày 21 tháng 1, tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Đã tiếp xã giao đồng chí Hùng Ba, đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa tại Việt Nam.
Tại cuộc tiếp, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đánh giá cao những thành quả giao lưu.
Hợp tác giữa hai nước thời gian qua, nhấn mạnh Việt Nam và Trung Quốc là hai nước láng giềng.
Núi sông liền một giải, cùng do Đảng Cộng sản lãnh đạo, tình hữu nghị truyền thống giữa hai đảng.
Hai nước do Chủ tịch Hồ Chí Minh và Chủ tịch Mao Trạch Đông đích thân xây dựng.
Được các thế hệ lãnh đạo dày công vun đắp, là tài sản vô cùng quý báu mà hai đảng.
Hai nước và nhân dân hai nước phải kế thừa và phát huy.
Trong bối cảnh tình hình thế giới và khu vực hiện nay, hai đảng hai nước Việt Nam và Trung Quốc.
Cần tăng cường giao lưu, học hỏi kinh nghiệm lẫn nhau, thúc đẩy hợp tác thực chất.
Hiệu quả trên tất cả các lĩnh vực, xử lý thỏa đáng những vấn đề còn tồn tại giữa hai nước.
Trên cơ sở tuân thủ nhận thức chung giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước.
Và tuân thủ luật pháp quốc tế, đem lại lợi ích thiết thực cho nhân dân hai nước.
Cùng đóng góp cho hòa bình, hợp tác và phát triển của khu vực và thế giới.
Đại sứ Hùng Ba bày tỏ vinh dự được nhận nhiệm vụ đại sứ tại Việt Nam.
Vui mừng trước đà phát triển tốt đẹp của quan hệ hai đảng, hai nước những năm gần đây.
Chân thành cảm ơn Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã dành thời gian tiếp đại sứ.
Khẳng định sẽ nỗ lực hết mình để đóng góp tích cực cho quan hệ hai đảng, hai nước.
Đại sứ Hùng Ba nhấn mạnh, Đảng, Chính phủ Trung Quốc hết sức coi trọng phát triển quan hệ hữu nghị với Việt Nam.
Mong muốn thời gian tới, hai bên tiếp tục tăng cường giao lưu cấp cao.
Thúc đẩy hợp tác giữa các bộ ngành địa phương hai nước.
Đi sâu hợp tác hiệu quả, thực chất trên mọi lĩnh vực.
Góp phần thúc đẩy quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Trung Quốc Việt Nam phát triển ổn định, lành mạnh.